Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 7 tháng 5, có hai nhóm thanh niên dùng hung khí đuổi đánh nhau trên đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Đà Nẵng.
Vụ ẩu đả khiến một thanh niên tử vong tại hiện trường.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Đà Nẵng nhanh chóng có mặt, phối hợp với Công an quận Thanh Khê tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi xác định nạn nhân tử vong là Phan Thành Đạt, sinh năm 2005, trú phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Tiến hành truy xét, đến 5 giờ 30 phút sáng ngày 9 tháng 5, lực lượng cảnh sát hình sự công an Đà Nẵng phối hợp với công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành bắt giữ đối với Lê Vũ Hoàng Tươi, sinh năm 1995, chú xã Bình An, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Trần Văn Sinh, sinh năm 2001, chú thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình.
Và Huỳnh Văn Minh Nhật, sinh năm 1995, chú phường Điện Nam Trung, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, là các đối tượng liên quan đến vụ ẩu đả làm chết Phan Thành Đạt.
Theo điều tra ban đầu, trước đó Tươi và một số đối tượng có mâu thuẫn với nhóm của Đạt nên đã tìm kiếm đối phương để đánh nhau.
Sau khi Đạt tử vong, Tư cùng Sinh và Nhật lập tức bỏ trốn vào Đồng Nai và thuê nhà nghỉ tại phường Xuân Thành, thành phố Long Khánh.
Nhưng với sự truy xét quyết liệt, lực lượng cảnh sát hình sự công an Đà Nẵng đã nhanh chóng xác định lai lịch, tung tích nhóm đối tượng này và tiến hành bắt giữ.
Ngoài ba đối tượng nêu trên, Công an Đà Nẵng đã xác định rõ danh tính số đối tượng còn lại tham gia vào vụ việc và đang tiếp tục truy bắt.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an Đà Nẵng yêu cầu các đối tượng có liên quan đến vụ việc nhanh chóng trình diện để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Ngày 8 tháng 5, Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Đỗ Đăng Thu, 60 tuổi, trú tại xã Ea Phê, huyện Krông Pắc để điều tra về hành vi giết người.
Kết quả điều tra ban đầu thể hiện khoảng 23 h 30 phút ngày 9 tháng 2, ông Thu đi uống rượu về đến nhà thì thấy cửa kính trên cầu thang lên lầu 2 bị khóa.
Ông Thu đã lấy búa đập cửa để đi lên.
Cùng thời điểm này, vợ của ông Thu là bà Nguyễn Thị Thu Tê, 52 tuổi, đang đi sang nhà người thân.
Nhưng khi thấy chồng về thì nhớ ra đã khóa cửa kính nên quay lại để mở.
Thấy chồng cầm búa đi lên cầu thang, bà Tê liền gọi lớn nhưng ông Thu không nghe thấy.
Khi bà Tê chạy vào nhà thì chồng đã đập vỡ cửa kính.
Do tức giận, bà T đi đến chửi và tát hai cái vào mặt chồng rồi đi xuống cầu thang dọn dẹp kính vỡ.
Bực tức vì bị vợ đánh và chửi nên ông Thu đã nảy sinh ý định giết vợ rồi tự sát.
Lúc này ông Thu vào bếp lấy một con dao nhọn rồi đi đến đâm một nhát trúng vào ngực trái của vợ.
Bà T bị đâm bất ngờ, vừa kêu cứu vừa dùng hai tay giằng được con dao của chồng rồi ném xuống nền nhà.
Sau khi đâm vợ trọng thương, ông Thu quay lên lầu 2 lấy một con dao khác rồi tự đâm vào ngực trái của mình để tự sát.
Sự việc được người dân phát hiện, đưa vợ chồng ông Thu đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng gì đến tính mạng.
Bà T được xác định tỷ lệ thương tật là 21%.
Ngày 9 tháng 5, Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội cho biết đã khởi tố 15 bị can.
Trong đó có 9 bị can về hành vi môi giới mại dâm, 6 bị can về hành vi chứa mại dâm.
Đồng thời đã làm rõ hơn 100 gái mại dâm để xử lý theo quy định.
Vụ việc liên quan đến đường dây mại dâm hoạt động trên mạng xã hội do Hoàng Duy Hưng.
Sinh năm 1990 ở thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang cầm đầu.
Theo điều tra, tháng 11 năm 2022, Hoàng Duy Hưng đã thuê máy chủ đặt tại nước ngoài.
Thanh toán bằng tiền ảo, tiền điện tử và đặt website với nhiều tên khác nhau.
Nhằm tránh việc bị cơ quan chức năng đánh sập thì có thể đổi tên miền mới để tiếp tục hoạt động.
Trên các website này, Hưng cho đăng tải hình ảnh của hơn 300 gái bán dâm cùng số điện thoại.
Để khách mua dâm liên hệ. Sau đó thực hiện hành vi mua bán dâm tại các khách sạn, nhà nghỉ.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội và các tỉnh khác như Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Đà Nẵng.
Các đối tượng khi đăng tải hình ảnh gái bán dâm đính kèm thông tin cá nhân.
Bảng giá dịch vụ, lập các tài khoản giả khách mua dâm để chi mồi.
Kèm theo hình ảnh đồi trụy kích dục nhằm giới thiệu kích thích khách mua dâm tìm chọn và đặt hàng.
Đồng thời có một nhóm đối tượng thay nhau trực nghe điện thoại của khách mua dâm gọi đến.
Khi khách có nhu cầu sẽ điều gái bán dâm đến để phục vụ.
Đường dây này thường liên kết với chủ quản lý và nhân viên các khách sạn, nhà nghỉ.
Để gái bán dâm ăn ở và đi khách luôn tại đó.
Ngày 28 tháng 9 năm 2023, xác định các đối tượng sẽ mua dâm.
Tại một khách sạn trong ngõ phố Đỗ Quang, quận Cầu Giấy.
Tổ công tác đã ập vào kiểm tra, bắt giữ.
Ngày 27 tháng 11 năm 2023, lần theo đường dây này, Công an quận Cầu Giấy phối hợp với Công an quận Đống Đa.
Làm rõ ổ nhóm chứa mại dâm tại một khách sạn ở phố Nguyễn Hữu Tước, phường Nam Đồng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Ngày 9 tháng 1 năm 2024, Công an quận Cầu Giấy đã phối hợp cùng Công an quận Nam Từ Liêm.
Làm rõ ổ nhóm chứa mại dâm tại một khách sạn ở phố Miếu Đầm, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm. Đến ngày 29 tháng 1 năm
Lực lượng công an tiếp tục kiểm tra làm rõ ổ nhóm chứa mại dâm tại một nhà trọ trên đường Lê Đức Thọ.
phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm.
Cho đến khi bị bắt, ổ nhóm hoạt động môi giới mại dâm do Hoàng Duy Hưng cầm đầu đã thu lợi bất chính khoảng 3 tỷ đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngày 8 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội giết người.
Theo quy định tại khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự đối với đối tượng Trần Văn Tuân, sinh năm.
Trú tại khu phố Long Hồ Hạ 2, phường Hương Hồ, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Liên quan đến vụ Phó Chánh án Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị bị đâm trong phòng làm việc.
Đối tượng Trần Văn Tuân đã có một tiền án 3 năm tù trước đó về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ nhưng chưa chấp hành án.
Trước đó ngày 2 tháng 5, đối tượng Tuân chuẩn bị sẵn kéo sắc nhọn đến phòng làm việc của ông N.V. Quy, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ.
Tại đây, đối tượng đã dùng kéo đâm trọng thương ông NVQ ở trong phòng làm việc tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện, xã Cam Thành, huyện Cam Lộ.
Ngay sau đó, cơ quan công an đã có mặt tại hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Tại hiện trường, một số vật dụng trong phòng làm việc của ông NVQ bị ngã đổ, nhiều vết máu xuất hiện rải rác ở dưới sàn nhà, bàn làm việc, trên tường.
Ông NVQ được đưa đi cấp cứu ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị với vết thương ở vùng bụng, hông, bả vai và được chuyển sang phòng phẫu thuật.
Tỷ lệ thương tích của ông NVQ được các cơ quan chức năng xác định là 19%.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Trần Văn Tuân.
Ngày 4 tháng 5, Công an tỉnh Quảng Trị cho biết.
Đã ra quyết định tạm giữ Trần Văn Tuân, 51 tuổi.
Tại cơ quan điều tra, Tuân khai nhận vì bức xúc về mức hình phạt tù mà Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ tuyên phạt tại phiên tòa sơ thẩm ngày 19 tháng 12 năm 2023.
Nên ngày 2 tháng 5 năm 2024, Tuân đã đón xe khách từ Huế ra huyện Cam Lộ và mua một cây kéo.
Sau đó Tuân đến Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ tìm gặp ông N.V.Q, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân huyện và thực hiện hành vi phạm tội.
Cùng ngày, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị cho biết sức khỏe của ông Quy hiện đã ổn định và được các bác sĩ tiếp tục điều trị.
Lãnh đạo bệnh viện cho biết, ông nhập viện cấp cứu trong tình trạng bị đâm nhiều vết thương trên cơ thể, ở vùng lưng, ngực, bụng.
Sau khi được các bác sĩ tận tình cứu chữa, ông đã qua cơn nguy kịch.
Công an tỉnh Quảng Trị cho biết, ông NVQ là thẩm phán chủ tọa phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ đối với bị cáo Trần Văn Tuân.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Cam Lộ, ngày 11 tháng 6 năm 2023, Trần Văn Tuân điều khiển phương tiện ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 75H 01355, kéo theo sơ mi rơ móc tải lưu thông hướng ngã tư Sòng đi Lao Bảo, Hướng Hóa.
Đến ngã ba giao nhau giữa quốc lộ 9 nối dài tránh Bắc Đông Hà với quốc lộ 9, ô tô xảy ra va chạm giao thông với xe mô tô của bà NTL, làm bà L tử vong tại chỗ.
Khi vụ việc xảy ra, Tuân tiếp tục điều khiển phương tiện chạy lên hướng Lao Bảo.
Đến km 13 240 quốc lộ 9, Tuân bị người dân đuổi theo chặn đầu xe nên phải dừng phương tiện.
Kết quả điều tra xác định, Trần Văn Tuân đã có hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Văn Tuân 3 năm tù giam về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ với tình tiết định khung, bỏ chạy để trốn tránh trách nhiệm.
Trong quá trình xét xử vụ án, Trần Văn Tuân nhiều lần xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt bằng hình thức cho hưởng án treo, với lý do hoàn cảnh gia đình khó khăn, hiện tại đang nuôi hai con nhỏ.
Nhưng xét tính chất mức độ hành vi phạm tội của bị cáo, đồng thời để đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật, hội đồng xét xử không đồng ý và giữ nguyên mức hình phạt tù giam.
Ngày 26 tháng 3 năm 2024, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Trị xét xử phúc thẩm vụ án do có kháng cáo của bị cáo Trần Văn Tuân và không chấp nhận đơn kháng cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm, thi hành án vào ngày 3 tháng 5 năm.
ngày hai mươi sáu tháng ba năm hai nghìn hai mươi bốn tòa án nhân dân tỉnh quảng trị xét xử phúc thẩm vụ án do không chấp nhận đơn kháng cáo giữ nguyên bản án sơ thẩm